Từ 7 tờ trích đo bản đồ do Sở Địa chính tỉnh Khánh Hòa xác lập ngày 30 tháng 1 năm 2001 này.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa mới báo cáo trình Chính phủ về vị trí, diện tích đất thu hồi.
Do đó, khi người dân phản ánh việc Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa thu hồi quá 75 héc ta đất so với diện tích chính phủ cho phép.
Chúng tôi đã tìm đến nơi xác lập và ban hành các tờ bản đồ này là Sở Địa Chính.
Nay là Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Khánh Hòa, đề nghị cung cấp các tờ bản đồ.
bốn có này hai mươi năm có này hai mươi sáu có này hai mươi bảy có này hai mươi tám có này hai mươi tám có này hai mươi tám có này hai mươi tám có này hai mươi tám có này
Chúng tôi cũng tìm đến Ủy ban Nhân dân thành phố Nha Trang là đơn vị thực hiện công tác thu hồi giải phóng mặt bằng.
Đề nghị cung cấp thông tin.
và các tờ bản đồ nêu trên. Bây giờ có cái này thế này để cho nó chính xác, để cái tờ bản sao này là anh em mình cùng nhận ở đây thì anh em mình cùng ký vào cái biên bản này, cái bản sao này. Dạ dạ dạ. Em sẽ ký và anh cũng ký. Dạ. Đúng không ạ? Hôm nay là ngày 14 tháng 12. 14 tháng 12 2010.
Chúng tôi cùng những người dân so sánh nội dung của hai bộ bản đồ.
Do Sở Tài nguyên và Môi trường Khánh Hòa và Phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Nha Trang cung cấp.
Như vậy, hai bộ bản đồ gồm 14 tờ mà hai cơ quan trên cung cấp cho chúng tôi là giống nhau.
Xin nhấn mạnh là khi chúng tôi đề nghị và bàn giao đều có văn bản ghi rõ là 7 tờ bản đồ.
Theo quyết định số 252 QĐ-TTg của Phó Thủ tướng ký ngày 9 tháng 3 năm 2000.
Tờ bản đồ 22 là nằm ở trong một thửa mà trên cái Do đó, khi cung cấp cho chúng tôi, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Khánh Hòa.
Và Phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Nha Trang.
Tất nhiên, phải hiểu đó là các văn bản chính thống và có giá trị pháp lý như nhau.
Và đây là tổng diện tích mà chúng tôi cộng lại từ 7 tờ bản đồ nêu trên.
Cộng đây là nó ra diện tích thực tế là 220 Thực tế ở trên 2 triệu 251.
Tức là 225.
Tỷ hai hai.
Chúng tôi xin nhắc lại là tổng số diện tích chính phủ cho thu hồi là 1 triệu.

Quan phát hành và cơ quan thu hồi đất cung cấp cho chúng tôi là đúng.
Thì các cơ quan chức năng của tỉnh Khánh Hòa đã thu hồi vượt diện tích chính phủ cho phép.
Và khiếu nại của người dân là có cơ sở.
Tuy nhiên, đó chưa phải là tất cả.
Để tìm hiểu rõ ngọn ngành sự việc.
Phóng viên ANTV đã tìm đọc nhiều văn bản, tài liệu quy định về bản đồ địa chính.
Tham khảo các chuyên gia trong lĩnh vực để hiểu các nguyên tắc khi lập bản đồ.
Để xác định thế nào là một bản đồ chính xác.
Là kết quả.
Theo quy phạm thiết lập bản đồ địa chính năm 1999 do giáo sư Đặng Hùng Võ ký.
Thì vị trí sắp xếp của các tờ bản đồ sẽ theo thứ tự từ trái sang phải và từ trên xuống dưới.
Đây là 7 tờ bản đồ mà các cơ quan chức năng của Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa cung cấp cho chúng tôi.
Khi ghép 7 tờ bản đồ này vào.
Thì chúng không khớp nhau về vị trí và mốc giới.
Hơn nữa, 7 tờ bản đồ này.
Đều không có tọa độ.
Theo chúng tôi thì 7 tờ bản đồ này không đúng quy phạm đã quy định.
Còn đây là tờ bản đồ cắm mốc.
Để thực hiện dự án khu du lịch giải trí sông Lô.
Tờ bản đồ này được thiết lập theo quyết định 181 năm 2000.
Do ông Mai Xuân Hưng, khi đó là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang ký.
Đây là tờ bản đồ.
Có tỷ lệ 1 trên 5.000.
Quý vị hãy quan sát kỹ tờ bản đồ này.
Và so sánh với 7 tờ bản đồ kia.
Theo nguyên tắc thì tờ bản đồ có tỷ lệ 1 trên 5.000.
Bằng 9 tờ bản đồ.
Có tỷ lệ.
1 trên 2000 ghép lại.
Tờ bản đồ mà các cơ quan chức năng của Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa cung cấp cho chúng tôi là đúng.
Thì ở đây.
Vẫn còn thiếu hai tờ bản đồ nữa.
Tờ bản đồ nữa.
Nằm ở vị trí nào.
Và có diện tích là bao nhiêu?
Là câu hỏi.
Mà các cơ quan chức năng của Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Cần phải trả lời trước công luận.
Nhiều lần chúng tôi tìm đến đặt lịch làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Nhưng câu trả lời vẫn là.
Giao cho các cơ quan chức năng.
Trong đó có Sở Tài nguyên và Môi trường.
Và Ủy ban Nhân dân thành phố Nha Trang.
Như chúng tôi đã làm việc ở trên.
Quay trở lại câu chuyện 7 tờ bản đồ.
Mà hai cơ quan chức năng tỉnh Khánh Hòa cung cấp cho chúng tôi.
Khi bàn đến vấn đề này.
Người dân ở thành phố Nha Trang cho rằng.
Đó là bản đồ được lập.
Sau khi có quyết định số 252 của Chính phủ.
Ngoài quy hoạch 75 ha đất.
Của người dân.
Trong quyết định 22 là nói là 7 tờ trích đo bản đồ địa chính số 24 đến số 30.
Do Sở Địa chính Khánh Hòa xác lập, tôi khẳng định là không có.
Và vợ chồng tôi tố cáo là một.
Cái dự án 252 này, quyết định 22 này là.
Dự án mà du lịch sông Lô này là một dự án.
Coi như là.
Một cái hồ sơ coi như là không có.
Là 7 tờ bản đồ này là 7 tờ bản đồ giả, không có thật.
Họ chỉ sử dụng một tờ bản đồ duy nhất tỷ lệ 1 trên 5.000 thôi.
Từ lúc lấy đất chúng tôi theo thông báo 181 do ông Mai Xuân Hưng, Phó Chủ tịch thành phố ký.
Là tháng 9 năm 2000 đã là ký rồi, ký trước cái quyết định 252 của Nguyễn Văn Tạng rồi.
Quyết định 252 là ngày 9 tháng.
Tháng 3 năm 2001.
Mà tháng 9 năm 2000 là ông Hưng đã ký thông báo 181 là yêu cầu chúng tôi là phải kê khai đền bù.
Theo mốc giới tọa độ rồi. Thì theo tôi hỏi với.
Các chú với lại trình lên lãnh đạo.
Nhà nước với các cấp chính quyền phải.
Căn cứ vào đâu để có cái mốc giới mà cho ông Mai Xuân Hưng ra thông báo cho chúng tôi là coi kê khai?
trong khi đó quyết định coi như hai trăm năm mươi hai thủ tướng hưng ra thông báo cho chúng tôi là coi như kê khai
Vậy thì lý do tại sao các cơ quan chức năng của tỉnh Khánh Hòa
Lại phải cung cấp cho chúng tôi tờ bản đồ sai?
Liệu có phải là sự thật được che giấu 17 năm nay?
Mà hàng loạt các cuộc thanh kiểm tra đã diễn ra.
Nhưng chưa bao giờ được làm rõ.
Sau nhiều ngày tìm hiểu, thu thập từ các nguồn khác nhau.
Chúng tôi đã có trong tay những văn bản của các cơ quan chức năng tỉnh Khánh Hòa.
Và các cơ quan thanh kiểm tra ở trung ương.
Chúng tôi xin tổng hợp ra đây.
Những số liệu.
Mà theo chúng tôi.
Thì đây là các con số biết nói.
Để quý khán giả cùng xem xét.
Hy vọng rằng đây sẽ là những thông tin hữu ích.
Gửi đến các cơ quan thanh kiểm tra đang thực hiện nhiệm vụ.
Tại tỉnh Khánh Hòa.
Thứ nhất là báo cáo số.
34 ngày 19 tháng 12 năm 2002.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàn Cầu.
Báo cáo đã thu hồi của dân.
1.789.773,4.
Đất. Thứ hai là báo cáo số 800.
Ngày 30 tháng 6 năm 2003.
Của Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang.
Thu hồi 1.789.054 mét vuông đất.
Xin lưu ý.
Số 1 và số 2.
Là một nội dung tổng hợp.
Không chênh lệch mấy.
báo cáo kết quả thanh tra số một nghìn bảy trăm bốn mươi hai
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa bỏ ngoài.
Không tính tiền thuê đất 48 ha.
là báo cáo số bốn trăm bốn mươi hai
442 ngày 7 tháng 7 năm 2000.
9 của tỉnh ủy Khánh Hòa.
Nêu công ty Hoàn Cầu lấp biển trái phép 11,33.
Thông báo số 296 TBUB.
Ngày 31 tháng 8 năm 2000.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Giao 10,27 ha đất.
Cho công ty Hoàn Cầu.
Làm sân gôn.
Công ty Hoàn Cầu đang sử dụng.
Là 2.676.000.
So với quyết định 252.
Cho công ty Hoàn Cầu.
Đất của dân thừa.
Là 750.158,6 mét vuông.
Tóm lại là như vậy.
Là tôi bảo đảm chắc chắn.
Không thể nào sai.
Vì lấy từ các văn bản của Ủy ban tỉnh.
Chứ mình cũng không có khìa ra.
Thấy cái nào hợp lý.
Thì chấp nhận.
Cái không hợp lý thì không chấp nhận.
Nhưng nói một cách khác, nói tóm lại.
Người dân khiếu nại.
Ủy ban tỉnh.
Lấy đất của giao cho quân.
Công ty Hoàn Cầu nhiều hơn 70 hecta.
Là hoàn toàn.
Có căn cứ và đúng.
Một hộ dân ở thành phố Nha Trang.
Vẫn đang tiếp tục việc khiếu kiện.
Dù đã kéo dài 17 năm.
Mà chưa biết bao giờ mới được giải quyết.
Có một thông tin đáng lưu ý.
Là cái giá mà Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa cho Hoàn Cầu thuê.
Chỉ có 210 đồng.
Chúng tôi sẽ còn tiếp tục chuyển đến quý vị và các bạn.
Nội dung xung quanh dự án này.
Trong chương trình lần sau.
Còn bây giờ.
Và hẹn gặp lại.